Nhận lời mời của Thủ tướng Na Uy Erna Solberg, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam.
Đã thăm chính thức Vương quốc Na Uy từ ngày 24 đến ngày 26 tháng 5.
Đây là chuyến thăm chính thức đầu tiên của Thủ tướng Việt Nam tới Na Uy kể từ năm 1997.
Sự kiện này góp phần khẳng định lại mối quan hệ mạnh mẽ giữa hai nước.
Làm sâu sắc thêm tình hữu nghị truyền thống và tăng cường quan hệ hợp tác Na Uy Việt Nam.
Theo hướng thực chất hơn và hiệu quả hơn.
Tại cuộc hội đàm giữa Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với Thủ tướng Vương quốc Na Uy Erna Solberg.
Hai thủ tướng bày tỏ vui mừng trước việc quan hệ Việt Nam Na Uy không ngừng được củng cố và mở rộng.
Hai thủ tướng nhất trí hai nước cần tăng cường thường xuyên trao đổi đoàn cấp cao và các cấp.
Tạo động lực thúc đẩy hợp tác song phương trên nhiều lĩnh vực.
Hai thủ tướng hoan nghênh sự phát triển ngày càng sâu rộng trong quan hệ hợp tác kinh tế song phương.
Nhất là trong các lĩnh vực lâm nghiệp, bảo vệ môi trường, nuôi trồng đánh bắt thủy sản.
Năng lượng tái tạo, khí hóa lỏng, vận tải biển và đóng tàu, khẳng định quyết tâm của Việt Nam và Na Uy.
Tiếp tục tăng cường hợp tác thương mại đầu tư bền vững và bao trùm.
Hai thủ tướng khuyến khích các bộ ngành hai nước mở rộng trao đổi và hợp tác trong các lĩnh vực.
Giáo dục, du lịch, thể thao, văn hóa, giao lưu nhân dân cũng như về các vấn đề liên quan đến phụ nữ.
Hòa bình và an ninh.
Dự diễn đàn doanh nghiệp Việt Nam Na Uy, Thủ tướng nhấn mạnh quan hệ chính trị Việt Nam Na Uy rất tốt.
Luôn ủng hộ nhau trên các diễn đàn nhưng kinh tế chưa đạt đỉnh cao của hợp tác.
Cụ thể là Na Uy có 47 dự án đầu tư vào Việt Nam với tổng vốn 163 triệu đô la Mỹ.
Xếp thứ 41 trên 130 nước và vùng lãnh thổ. Tổng kim ngạch thương mại song phương năm 2018 đạt
Triệu đô la Mỹ. Theo Thủ tướng, quan hệ hai nước có rất nhiều tiềm năng và thế mạnh có thể.
Bổ sung lẫn nhau để mở rộng hợp tác hiệu quả và cùng có lợi, nhất là lĩnh vực dầu khí.
Năng lượng tái tạo, thủy sản. Tại cuộc gặp các tập đoàn hàng đầu của Na Uy, Thủ tướng đánh giá cao.
Các tập đoàn với công nghệ hiện đại, vốn đầu tư lớn, nghiên cứu và phát triển, sản xuất thiết bị.
Sản phẩm tại Việt Nam. Đó là sự kết hợp giữa nền kinh tế 5 triệu dân của Na Uy với nền kinh tế gần.
100 triệu dân có thị trường rộng lớn, là sự kết hợp made by Naui và made in Việt Nam.
Các doanh nghiệp hàng đầu Na Uy nhìn nhận Việt Nam đang trở thành điểm đến hấp dẫn.
Đối với các nhà đầu tư nước ngoài với mức tăng trưởng nhanh, ổn định.